Liên Xô và các nước đồng minh. Thời khắc ấy mãi mãi đi vào lịch sử nhân loại, trở thành ngày chiến thắng.
Chung của tất cả các dân tộc yêu chuộng hòa bình trên thế giới, ngày đánh bại chủ nghĩa phát xít.
Chấm dứt chiến tranh thế giới thứ hai. Đó đồng thời cũng là ngày chiến thắng vinh quang của quân.
Và dân Liên Xô trong cuộc chiến tranh vệ quốc vĩ đại. Ngày kỷ niệm chiến thắng phát xít năm nay.
Có ý nghĩa rất đặc biệt bởi vì nó rơi vào đúng thời điểm phong tỏa của nhiều nước trên thế giới.
Đặc biệt là châu Âu. Đây cũng còn là một cơ hội để vinh danh tất cả những người đã tham gia.
Và một cuộc đấu tranh khác, không phải là chống lại kẻ thù bên ngoài biên giới.
Mà là kẻ thù vô hình, khó nắm bắt, mang tên đại dịch COVID-19.
Cách đây 75 năm, Hồng quân Liên Xô đã tiến hành chiến dịch Berlin, chiến dịch tấn công cuối cùng.
Vào hang ổ của phát xít Đức, chấm dứt Thế chiến thứ hai tại châu Âu. Với nhiều nhân chứng đã sống.
Và chứng kiến những đau thương của chiến tranh, đây là một dấu mốc quan trọng, mang tới món quà.
quý giá nhất cho liên xô
hồng quân liên xô đã trở thành một người đặc biệt và đã trở thành một người đặc biệt
75 năm đã trôi qua, ông Guente năm nay đã 90 tuổi.
Vẫn nhớ rõ quãng thời gian Berlin trải qua những ngày cuối cùng của trận chiến.
Chúng tôi nghe thấy tiếng pháo vang rền, tiếng súng mỗi lúc một gần. Những người lính Đức rút lui.
Rồi không còn tiếng súng bắn trả. Chúng tôi biết rằng cuộc chiến sẽ sớm kết thúc.
Những người lính Hồng quân Liên Xô tiến vào thành phố rất nhanh.
Giống như cha mẹ mình cũng như rất nhiều người dân khác trên thế giới.
Cậu bé Guente 15 tuổi khi đó thực sự vui mừng khi cuối cùng chiến tranh đã kết thúc.
Cảm giác khi biết rằng chiến tranh đã kết thúc vô cùng tuyệt vời. Gia đình tôi đã nói với nhau rằng.
Chúng tôi không bao giờ muốn phải trải qua những gì tồi tệ như vậy một lần nữa.
Chiến tranh sẽ không bao giờ trải qua một lần nữa. Cho tới giờ, những người ở tuổi tôi thậm chí còn không dám tin.
Có thể trải qua cuộc sống yên bình suốt 75 năm qua. Hòa bình thực sự là một món quà quý giá.
những ngày đầu tháng sáu hồng quân liên xô đã trở thành một người đặc biệt
Thế giới, đặc biệt là Nga, đều diễn ra các hoạt động kỷ niệm ngày chiến thắng.
Đây cũng là dịp để nhân loại nhớ tới những người đã ngã xuống trong cuộc chiến tranh tàn khốc nhất trong lịch sử loài người.
Tri ân những người đã mang lại nền hòa bình cho thế giới, điều mà như lời ông Guente đã nói.
Món quà quý giá nhất cho lịch sử con người.
Nhân dịp này, Tổng thống Nga Vladimir Putin cũng đã có bài phát biểu ca ngợi truyền thống yêu nước.
Bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc nhất và gửi lời chúc đến các cựu chiến binh.
Đây là ký ức và niềm tự hào của chúng ta, là lịch sử của đất nước chúng ta.
Là một phần tâm hồn của chúng ta vốn đã được cha mẹ, ông bà truyền lại cho chúng ta.
Người đứng đầu nhà nước Nga kết luận những kỷ niệm và những niềm hy vọng chung.
Những khát vọng và trách nhiệm chung trước hiện tại và tương lai sẽ gắn kết tất cả người dân Nga.
Đồng thời bày tỏ tin tưởng chúng ta sẽ chiến thắng khi sát cánh bên nhau.
Năm nay do tình hình dịch bệnh COVID-19, không chỉ tại Nga mà tại nhiều quốc gia khác.
Các hoạt động kỷ niệm hoành tráng với sự tham gia của nhiều người đã bị hoãn lại.
Và dự kiến sẽ được tổ chức vào một thời gian thích hợp.
Trong bối cảnh đó, dù không nhắc đến dịch COVID-19 vốn đang diễn biến phức tạp.
Song rất nhiều nhà lãnh đạo các nước cũng khẳng định với sự đồng tâm hiệp lực.
Người dân sẽ chiến thắng trong cuộc đấu tranh mới nhờ vào sức mạnh đoàn kết và sự can trường của mình.
Giống như những người lính đã từng đấu tranh vì sự sống.
Ngày hôm nay, toàn thế giới đang rơi vào thách thức lớn nhất kể từ thời chiến tranh thế giới lần thứ hai.
Đó là đại dịch COVID-19 và vì thế việc kỷ niệm cũng phải có một chút điều chỉnh.
Thế nhưng chúng ta cũng sẽ không thể quên.
Xóa bỏ trật tự độc tài, xây dựng hệ thống an ninh chung.
Chính là bảo vệ hòa bình. Đó cũng là bài học chính của chiến thắng phát xít.
Thưa quý vị, những kỷ niệm và những niềm hy vọng chung.
Những khát vọng và trách nhiệm chung trước hiện tại và tương lai.
Sẽ gắn kết tất cả người dân trên toàn thế giới cùng hướng tới mục tiêu.
Đó là đấu tranh để bảo vệ hòa bình và sự sống.
Và đến đây thì bản tin GMT +7 tối nay cũng xin được khép lại.
Thân ái chào tạm biệt.